Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau nhiều tháng rà soát lấy ý kiến người dân, 11 tuyến đường tại quận 1 đã bắt đầu triển khai.
Thí điểm thu phí sử dụng một phần vỉa hè cho hoạt động kinh doanh dịch vụ mua bán hàng hóa.
Ủy ban nhân dân quận 1 tp hcm chính thức thí điểm thu phí cho thuê một phần vỉa hè tại 11 tuyến đường.
Khu vực trung tâm, các tuyến đường này đều bảo đảm điều kiện rộng ít nhất 3 m, trong đó có 1,5 m.
Dành cho người đi bộ. Người dân có thể tra cứu từng tuyến đường để biết thêm thông tin về mục đích sử dụng.
Diện tích sử dụng và mức đóng phí tại phần mềm. Sau khi đăng ký hồ sơ trong 3 ngày, cơ quan chức năng.
Sẽ duyệt phương án chuyển mã QR đến người dân đóng phí sử dụng. Hiện đã có hơn 40 hộ gia đình.
Đăng ký thuê một phần vỉa hè để kinh doanh dịch vụ, mua bán hàng hóa. Việc thí điểm sẽ kéo dài.
Đến hết tháng 9 2014, sau quận 1, các quận 5, quận 10 hay quận 12 sắp triển khai hình thức cho thuê này.
Tại nhiều tuyến đường đủ điều kiện trên địa bàn. Mức thu phí được thành phố áp dụng dựa trên giá đất bình quân.
Tại năm khu vực, ở nội thành sẽ cao hơn ngoại thành, trong đó mức thấp nhất cho hoạt động giữ xe là 50.000 đồng.
Cao nhất 350.000 đồng trên một mét vuông mỗi tháng. Các hoạt động khác sẽ áp dụng từ 20 đến 100.000 đồng trên một mét vuông một tháng.